Liên quan đến vụ án mạng nghi do ngáo đá gây ra khiến hai người chết, một người bị thương xảy ra trên địa bàn.
Trong tối ngày 1 tháng 10, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập thông tin để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo thông tin ban đầu vào chiều cùng ngày, người dân sinh sống tại đường TTN 11, phường Tân Thới Nhất, quận 12.
Nghe thấy tiếng kêu cứu la hét thất thanh tại căn nhà hai tầng.
Khi chạy tới, người dân phát hiện gia đình ba người gồm bố mẹ và người con trai út gục trên vũng máu.
Nên chở các nạn nhân đi cấp cứu. Thời điểm này người con có biểu hiện bất thường.
Thông tin bước đầu, người chồng và người con đã tử vong do vết thương quá nặng, còn người mẹ hiện đang được điều trị.
Theo người dân, người con trai thường xuyên dùng chất kích thích, đã đi cai nghiện nhiều lần nhưng không thành công.
Gần đây người con trai có biểu hiện không tỉnh táo.
Trước lúc xảy ra vụ việc, người dân nghe thấy tiếng cự cãi giữa ba người.
Sau đó mọi người chạy qua thì phát hiện sự việc như trên.
Hiện công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.